Năm 2013, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đã hoàn thành công tác dồn điền đổi thửa.
Tích tụ ruộng đất theo tinh thần chỉ thị 08 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Đến nay, công tác dồn điền đổi thửa của huyện đã phát huy tác dụng tích cực.
Và mang lại nhiều lợi thế lớn trong sản xuất nông nghiệp.
Trong đó, việc đưa cơ giới hóa vào sản xuất đã góp phần đẩy nhanh tiến độ.
Đảm bảo lịch thời vụ và tăng hiệu quả sản xuất nông nghiệp.
Gia đình ông Nguyễn Hữu Sơn ở xóm 7 xã Lạc Sơn có 6 sào ruộng.
Trước đây do có nhiều thửa ở nhiều vùng đồng khác nhau nên việc sản xuất và thu hoạch lúa phải mất cả chục ngày.
Nay gia đình ông chỉ còn hai thửa với diện tích mỗi thửa 3 sào nên rất thuận tiện cho việc đưa máy móc vào làm đất và thu hoạch.
Vì vậy vụ hè thu này, gia đình ông chỉ mất 3 ngày là hoàn thành việc thu hoạch lúa. Nhờ Đảng, nhờ Chính phủ, nói chung là cũng làm được cái việc là dồn điền đổi thửa, cho nên là như ví dụ như ruộng như tôi đấy là đến 4 sào một.
Sau khi thực hiện dồn điền đổi thửa theo chỉ thị 08 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An.
Toàn bộ bờ vùng bờ thửa, hệ thống đường giao thông kênh mương nội đồng ở cánh đồng Văn Tràng.
Thuộc hai xã Yên Sơn và Văn Sơn được đầu tư nâng cấp, diện tích mỗi thửa lớn gấp 3 đến 4 lần so với trước đây.
Nhờ đó tạo thuận lợi trong việc đưa máy nông nghiệp công suất lớn vào làm đất.
Và thu hoạch, rút ngắn được thời gian, giảm lao động nông nghiệp. Thì sau hoàn chỉnh cái dồn điền đổi thửa thì hiện nay đã tạo nhiều thuận lợi cho bà con nông dân. Một là cái vấn đề tưới tiêu là rất chủ động, đảm bảo kịp thời vụ. Cái thứ hai là về hệ thống giao thông nội đồng thì xe cơ giới là đi vào tận chân ruộng để phục vụ cho.
Hiện nay huyện Đô Lương có hơn 12.700 hectare đất sản xuất nông nghiệp với hơn 40.000 hộ được giao đất.
Sau khi hoàn thành dồn điền đổi thửa, các xã thị trấn đã đầu tư xây dựng bờ vùng, bờ thửa.
Giao thông thủy lợi nội đồng nên việc đưa cơ giới hóa vào sản xuất rất thuận lợi.
Toàn huyện hiện có 120 máy gặt đập liên hoàn và hàng chục ngàn máy gặt nhỏ.
Máy cày đa chức năng và hàng trăm xe tải nhỏ phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Nhờ đó năng suất cây trồng mỗi vụ tăng từ 10 đến.
Trong đó năng suất lúa hè thu năm nay dự kiến sẽ tăng hơn từ 4 đến 5 tạ một hectare so với hè thu năm ngoái.
Cái hiệu quả sau dồn điền đổi thửa có thể khẳng định rằng là rất cao.
Bởi sau khi dồn điền đổi thửa thì cái hệ thống giao thông nội đồng kênh mương phục vụ cho sản xuất.
Được cấp ủy Đảng, chính quyền từ huyện đến cơ sở và bà con nhân dân là đầu tư nâng cấp, giao thông đi lại rất thuận lợi.
Cái thứ hai là sau dồn điền đổi thửa thì bà con nông dân.
Mạnh dạn đầu tư đưa máy móc, trang thiết bị, bỏ vốn vào sản xuất là cao hơn.
Chính vì đó, năng suất, hiệu quả kinh tế cao hơn.
Nhờ hoàn thành công tác dồn điền đổi thửa đã đem lại hiệu quả cho người nông dân Đô Lương.
Trong việc sản xuất nông nghiệp, đồng thời tạo điều kiện cho việc phát triển trang trại.
Và đưa máy móc vào sản xuất nông nghiệp, góp phần tăng năng suất, nâng cao đời sống của người dân.